Công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn đang tạm giữ hình sự đối tượng Lương Văn Thiết.
Trú tại huyện Tràng Định để điều tra về hành vi dùng súng tự chế bắn người gây thương tích.
Ngày 19 tháng 8, Thiết đến nhà bà Vi Thu Hà đòi trả lại tiền gửi giữ hộ trước đây.
Do thì xảy ra mâu thuẫn, Thiết đã dùng dao nhọn và ghế đánh bà Hà.
Chồng bà Hà can ngăn thì bị Thiết dùng súng ngắn tự chế đem theo bắn sượt qua đỉnh đầu gây thương tích.
Sau khi gây án, đối tượng bỏ trốn lên rừng, vợ chồng bà Hà được người dân chuyển đến trung tâm y tế huyện Tràng Định để khám và điều trị.
Tiếp nhận thông tin, công an huyện Tràng Định đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn bắt giữ đối tượng.